các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và nhiều vật chứng có liên quan. Vào ngày 30 tháng 3, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ Phạm Trường Sơn trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bình Phước.
Đã ném một bánh heroin xuống ven đường để phi tang.
Đối tượng Phạm Trường Sơn khai nhận nguồn gốc bánh heroin trên do Dương Thanh Sang đưa tiền cho Sơn để về tp hcm mua.
Cơ quan công an cũng khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dương Thanh Sang tại ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
Thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến ma túy và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng với một số đối tượng có biểu hiện đã sử dụng ma túy tại nơi ở của Sang.
Công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự một đối tượng trú tại huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh để làm rõ về hành vi giết người.
Và đáng chú ý, nạn nhân trong vụ án lại là mẹ ruột của đối tượng.
Sau khi đi nhậu về trong men say, đối tượng Được đã cự cãi với bà Thạch Thị Bông là mẹ ruột của mình.
Vì bức xúc về việc mặc dù trong nhà có nhiều anh chị em thế nhưng được lại phải chăm sóc cho mẹ.
Trong lúc cự cãi, Được đã dùng chân tay đánh nhiều lần vào người bà Bông và dùng tay đập đầu bà Bông vào tường khiến nạn nhân bất tỉnh.
Sau đó bà Bông được đưa đến bệnh viện điều trị.
Vào ngày 1 tháng 4, bà Bông tử vong.
Vào ngày 2 tháng 4, Được đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Vào trưa ngày 3 tháng 4 trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy dàn hàng ngang trên đường chặn đầu xe ô tô.
Đua xe trái phép.
Trong nhóm này có nhiều thanh niên không đội mũ bảo hiểm liên tục nẹt bô bốc đầu.
So kè tốc độ khiến cho các phương tiện không thể lưu thông qua đây.
Trong đó một số thanh niên đi theo cổ vũ nẹt bô hò hét làm náo loạn cả một đoạn đường.
Hầu hết các phương tiện đều qua độ chế và thay đổi kết cấu.
Một vụ đuối nước nghiêm trọng vừa xảy ra tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khiến 4 em học sinh nữ tử vong.
Theo thông tin ban đầu.
Vụ việc xảy ra.
Vào khoảng 14 h chiều ngày hôm nay tại khu vực hồ Suối Cát, xã Hòa Hiệp.
Vào thời điểm trên, một nhóm học sinh nam nữ tuổi từ 12 đến 15 tuổi hiện đang học lớp 7 đến lớp 9.
Tại một trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Hòa Hiệp rủ nhau đi chơi và tắm tại hồ Suối Cát.
Trong lúc tắm thì có 4 em nữ bị đuối nước nên những người còn lại hốt hoảng bơi vào bờ gọi người dân đến hỗ trợ cấp cứu.
Nữ sinh được người dân đưa lên bờ đều đã tử vong.
Do gió mạnh sóng lớn trời mưa.
Nước biển đục.
Cho nên công tác trục vớt ghe thuyền của ngư dân tại Bình Định phải tạm dừng.
Tại Bình Định, cho đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt được 7 tàu thuyền bị chìm.
Do sự cố lốc xoáy bất ngờ vào ngày 31 tháng 3.
Theo đó, thợ lặn xuống biển để khảo sát và cột dây cố định vào các phương tiện bị chìm, kết hợp cùng phao để làm nổi tàu thuyền.
Sau đó lực lượng được huy động trên bờ như biên phòng, công an, quân sự và xe cơ giới sẽ kéo dìu đưa tàu thuyền vào bờ.
Tuy đã nỗ lực hết sức, song do khu vực tàu chìm, nước biển lạnh và đục khiến cho thợ lặn không thể tiếp tục công việc.
Phải tạm dừng chờ thời tiết ổn định trở lại.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.